Với thủ đoạn gọi điện thoại đến và tự xưng là cảnh sát giao thông và cảnh sát kinh tế của công an tỉnh Đắk Lắk.
Để lừa đảo chiếm đoạt tiền, đối tượng Lê Minh Hùng, chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Sau thời gian điều tra xác minh, lực lượng chức năng đã nhanh chóng làm rõ đối tượng Hùng.
Đang lẩn trốn tại tỉnh Svay Rieng, Campuchia.
Ngày mười tháng 2, một tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã phối hợp với lực lượng biên phòng tỉnh Long An và công an tỉnh Svay Rieng bắt giữ Hùng.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận do thua cá độ bóng đá nên đã nảy sinh ý định lừa đảo.
Khi lừa được tiền thì sang Campuchia đánh bạc.
Với thủ đoạn trên, Hùng đã lừa hơn 20 người, chiếm đoạt khoảng 150 triệu đồng.
Một nhóm đối tượng hoạt động bảo kê, đòi nợ thuê, cưỡng đoạt tài sản, khai thác cát trái phép.
và tàng trữ sử dụng hung khí.
Để thực hiện hành vi cố ý gây thương tích, gây dấu trật tự công cộng trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Và các tỉnh Trà Vinh, Bến Tre vừa bị Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Và công an tỉnh Bến Tre phát hiện bắt giữ 5 đối tượng, đồng thời tiến hành làm việc 13 đối tượng khác có liên quan.
Trong đó Đặng Hoàng Vũ, chú thành phố Mỹ Tho là đối tượng chủ mưu cầm đầu. Bước đầu làm việc, các đối tượng khai nhận.
Giữa Vũ và ông Nguyễn Kim Tiến, chủ tại tỉnh Tiền Giang, có tranh chấp dân sự trong việc thuê tàu bơm khai thác cát trên sông.
Vũ đã thuê Nguyễn Văn Vui và Phạm Thanh Hiền đến nhà ông Tiến đòi 700 triệu đồng từ ông Tiến.
Từ ngày mười đến ngày 1 năm 2023, chúng đã 5 lần đến nhà ông Tiến ném sơn, chất bẩn, xăng dầu, gọi điện thoại.
Nhắn tin đe dọa khủng bố tinh thần, buộc ông Tiến đưa tiền.
Ông Tiến đã chuyển cho đối tượng hai lần với số tiền là 10 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của Vũ, lực lượng công an thu giữ 18 dao tự chế, một bình xịt hơi cay, một ổ tiếp đạn của súng rulo.
Hai quyển vở ghi chép việc vay nợ và một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Qua xác minh, nhóm đối tượng trên đã gây ra 7 vụ gây rối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích.
Trong những ngày vừa qua thì bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đã phát hiện kịp thời ngăn chặn nhiều nhóm thanh niên tụ tập chạy xe với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, có dấu hiệu đua xe trái phép.
Đây là một nhóm đối tượng điều khiển xe mô tô với tốc độ cao, chạy xe lạng lách, có dấu hiệu tụ tập đua xe, vừa bị tổ công tác phương án 12.
Gồm lực lượng cảnh sát giao thông trật tự, cảnh sát hình sự và cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hạ Long bắt giữ.
Hầu hết các phương tiện vi phạm đã được thay đổi ống xả, hệ thống đèn và gia tăng công suất động cơ.
Bước đầu điều tra, ngoài việc sử dụng mạng xã hội thành lập hội nhóm tụ tập chạy xe lạng lách, các đối tượng vi phạm còn sử dụng các giải băng.
Có dấu hiệu nhận biết riêng, tụ tập về các tuyến đường trung tâm thành phố Hạ Long, chạy xe lạng lách, bốc đầu.
Có bao nhiêu xe tất cả?
Cháu không nhớ, tầm 10 xe thôi. Tầm 10.
Xe dán chữ logo là Hạ Long và đeo dải băng là OMP.
Thành lập nhóm lâu chưa?
Mới là được bao nhiêu lâu?
Một tháng nay.
Qua các cái biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi cũng đã phát hiện ra và từ đó thì chúng tôi xây dựng các cái kế hoạch để tập trung xử lý các cái đối tượng này.
Chỉ trong 2 ngày cuối tuần vừa qua, khai thác triệt để các nguồn tin từ quần chúng nhân dân, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Hạ Long đã phát hiện ngăn chặn nhiều nhóm thanh thiếu niên.
Tụ tập chạy xe với vận tốc cao, lạng lách đánh võng, có dấu hiệu đua xe.
Trong đó nhiều đối tượng có địa chỉ thường trú tại các địa phương lân cận, thông qua các hội nhóm tụ tập về thành phố Hạ Long vi phạm.
Cơ quan công an đã tạm giữ 55 phương tiện, lập biên bản xử lý hành chính đối với hơn 60 đối tượng.
Trong đó, hầu hết các trường hợp vi phạm còn ở độ tuổi thanh thiếu niên, học sinh.
Ngoài các cái biện pháp sử dụng các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi cũng làm tốt cái công tác tuyên truyền.
Triển khai đến công an.
Các phường xã rà soát các đối tượng có dấu hiệu vi phạm sử dụng các loại xe phân khối lớn, lẹt pô, đánh võng.
Và sử dụng các loại biển số không do các cơ quan có thẩm quyền cấp, dùng các loại ống xả không do nhà sản xuất chế tạo.
Từ đó rồi chúng tôi xây dựng các cái kế hoạch tuần tra kiểm soát, xử lý mạnh các cái đối tượng trên.
Để tiếp tục đấu tranh phòng ngừa, ngăn chặn có hiệu quả các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó có hành vi tụ tập chạy xe tốc độ cao, lạng lách đánh võng, có dấu hiệu đua xe.
Cùng với việc tuần tra công khai, các tổ phương án 12 công an thành phố Hạ Long sẽ tiếp tục hóa trang, quyết liệt xử lý các trường hợp vi phạm.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ hình sự Trần Minh Tuấn, 27 tuổi, ngụ tại Bình Dương để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Tuấn được xác định là một siêu trộm chuyên gây án vào đêm khuya.
Địa điểm được Tuấn nhắm đến là các cửa hàng mua bán điện thoại, tiệm thuốc tây, văn phòng kinh doanh trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Điển hình như ngày 14 tháng 4 năm 2022, Tuấn đột nhập cửa hàng điện thoại trên đường CMT 8, lấy đi 4 chiếc điện thoại và một số tiền mặt.
Ngày 8 tháng 5, Tuấn đột nhập tiệm điện thoại tại phường Bình Chuẩn lấy đi 13 chiếc điện thoại và hơn 100 triệu tiền mặt.
Ngày 25 tháng 5, một cửa hàng điện thoại khác ở phường Bình Chuẩn bị Tuấn lấy đi hơn 10 triệu tiền mặt, 6 chiếc điện thoại di động.
Sau nhiều lần theo dõi thì tới ngày mười tháng 2, công an thành phố Thuận An bắt giữ được Tuấn.
Hiện đối tượng đã khai ra một số vụ mà mình thực hiện và trong đó có vụ Tuấn gây án một mình, có vụ Tuấn đi cùng đồng bọn cảnh giới bên ngoài.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Trịnh Quốc Anh, 23 tuổi, quê tại tỉnh Bình Dương, đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai khởi.

trịnh quốc anh hai mươi ba tuổi quê tại tỉnh bình

mười bốn tuổi còn sống sau năm ngày bị vùi lấp trong đống đổ nát

trong công tác tìm kiếm nạn nhân đặc biệt là các thiết bị thủy lực
khoảng mười sáu h ba mươi giờ địa phương ngày mười hai tháng hai đã có một trận động đất bốn năm độ richter tại adiyaman

Theo nhiều hướng khác nhau và lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy Việt Nam đã tiếp cận theo hướng trực diện. Lực lượng của cứu nạn hộ ở Pakistan tiếp cận theo hướng hông bên phía hông của tòa nhà, thực hiện được cái việc là giải cứu được cháu bé an toàn ra nơi an toàn. Các phương tiện hiện đại mà đoàn cứu hộ Việt Nam đưa sang đang phát huy tác dụng rất tốt trong công tác tìm kiếm nạn nhân, đặc biệt là các thiết bị thủy.
trong công tác dụng rất tốt
Đây là lần đầu tiên Việt Nam triển khai lực lượng tham gia hoạt động tìm kiếm cứu nạn.
Đối với thảm họa thiên tai, phối hợp cùng với nhiều quốc gia khác.
Và đã giải cứu được nhiều nạn nhân ngay trong ngày công tác đầu tiên.
Chia sẻ với chúng tôi, các thành viên đoàn cũng cho biết là tại hiện trường.
khi mà gặp các thành viên của đoàn cứu nạn
Các thành viên của đoàn là những người dân địa phương thì họ luôn để tay phải lên ngực trái.
Để thể hiện sự cảm động và biết ơn đối với lực lượng cứu nạn cứu hộ của Việt Nam.
Đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam sang trợ giúp Thổ Nhĩ Kỳ lần này.
Ngoài việc hỗ trợ tìm kiếm cứu hộ, cứu nạn, còn mang theo 2 tấn đồ viện trợ y tế.
Bao gồm các loại thuốc cấp cứu, cơ số thuốc thiết yếu, vật tư y tế.
Lều trại dùng trong giã chiến, các phương tiện hóa chất phòng chống dịch.
và thiết bị y tế sử dụng trong tình huống cấp cứu thảm họa.
Tổng số hàng hóa y tế lên tới 2 tấn.
Việt Nam đã trao tặng toàn bộ số thiết bị y tế này cho phía Thổ Nhĩ Kỳ.
Thông qua cơ quan ứng phó thảm họa và tình huống khẩn cấp TNK AFAD.
Gửi lời cảm ơn sâu sắc tới sự hỗ trợ kịp thời của Bộ Công an.
Chính phủ và nhân dân Việt Nam. Đại diện AFAD cho biết cơ quan này sẽ điều phối.
Các vật tư y tế về các bệnh viện và trung tâm hỗ trợ y tế.
Nơi đang rất thiếu thuốc men cũng như các thiết bị y tế cấp cứu.
Trong đó có bệnh viện lớn nhất của Adiyaman để phục vụ công tác cấp cứu và điều trị.
Số còn lại sẽ được chuyển ra các trạm y tế lưu động.
Bắt đầu từ ngày hôm nay 13 tháng 2, đội cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Được phân công chuyển đến tìm kiếm nạn nhân tại hiện trường mới.
Bởi có ưu thế về thiết bị chuyên dụng hiện đại, sự chuyên nghiệp.
Nên ưu tiên chạy đua với thời gian, tìm người còn sống sót ở các khu vực thiệt hại khác.
Khu vực đội cứu nạn cứu hộ Việt Nam làm nhiệm vụ trong 2 ngày vừa qua.
Là một trong ba khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của thảm họa động đất.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Lê Hoài Hận.
Sinh năm 1985, trú tại xã Phú Thuận, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Án tù trung thân về tội giết người, đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường.
Số tiền 163 triệu đồng cho gia đình người bị hại.
Theo cáo trạng ngày 13 tháng 7 năm 2021, Hận cầm dao rựa ra phía sau nhà làm cỏ.
Thì thấy mái tôn của nhà Phan Văn Sơn sinh năm 1970 lấn sang vách tường nhà mình.
Nên xảy ra xô xát. Hận đã dùng dao chém nhiều nhát vào đầu người khiến nạn nhân Sơn tử vong.
Trước khi đến bệnh viện. Sau khi gây án, Hận đến công an xã Phú Thuận đầu thú.
Ngày 16 tháng 7 năm 2021, Hận bị khởi tố điều tra. Sau khi gây án, Hận bị bệnh tâm thần.
Nên áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh tại.
Viện Tâm thần Trung ương Biên Hòa. Đến ngày 23 tháng 9 năm 2022, bệnh đã ổn định.
Không cần thiết điều trị bắt buộc nữa, Hận được cho xuất viện và tiếp tục bị tạm giam để điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Bốn đối tượng là Nguyễn Ngọc Kha, Huỳnh Quốc Tuấn, Nguyễn Thanh Trọng và Hầu Minh Hậu.
Cả bốn đều trú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Trước đó do mâu thuẫn xã hội, Kha đã triệu tập hàng chục thanh niên trên địa bàn.
Mang theo gậy gộc, đá và dao tự chế, kéo đến xóm chùa ở thị trấn Long Giao để tìm nhóm của Ngô Đình Minh.
Tuổi. Khi đến nơi, cả hai nhóm đã dùng hung khí ném qua lại gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Ngoài ra nhóm của Kha còn sử dụng gạch đá, gậy bóng chảy đập phá cửa chính, cửa sổ.
Cửa thông gió của 7 nhà dân bên đường thì bị tổ 161 công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai phát hiện.
Bắt giữ được 16 đối tượng.
Vào trưa ngày hôm nay, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai lực lượng khám xét chi nhánh.
Của trung tâm đăng kiểm 5005V trên đường Hồng Hà, quận Tân Bình, tp Hcm.
Hàng chục cảnh sát cơ động, cảnh sát kinh tế, cảnh sát giao thông được huy động phục vụ cho việc khám xét.
Những người không liên quan không được phép đến gần khu vực này.
Đây là động thái phục vụ mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ.
Nhận hối lộ, môi giới hối lộ, giả mạo trong công tác và sản xuất mua bán trao đổi hoặc tặng cho công cụ thiết bị.
Phần mềm để sử dụng vào mục đích trái pháp luật xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm ở tp hcm và một số tỉnh thành.
Trước đó ngày 9 tháng 2, lực lượng chức năng đã tiến hành khám xét chi cục đăng kiểm số 6.
đường Lý Tự Trọng, phường Bến Thành, quận 1, tp hcm.
Tính đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố 6 vụ án, bắt tạm giam 89 người là giám đốc, phó giám đốc, nhân viên.
Trung tâm đăng kiểm và những người môi giới. Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An vừa tổ chức lực lượng tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trên nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố.
Chỉ tính riêng trong đêm ngày 11 tháng 2, ba tổ công tác của công an thành phố Vinh đã triển khai trên các tuyến đường Lenin, Nguyễn Sĩ Sách, Phan Đăng Lưu.
Quá trình kiểm tra hơn 150 trường hợp đã phát hiện 7 trường hợp người điều khiển ô tô tham gia giao thông có vi phạm về nồng độ cồn.
Một trường hợp điều khiển xe mô tô trong cơ thể có chất ma túy.

Năm 2023, tức là ngày 5 tháng 1 âm lịch cho đến nay, Công an thành phố Vinh đã phát hiện và xử lý 36 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, xử phạt số tiền hơn 275 triệu đồng.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Kha Minh, sinh năm 1993.
Trú tại huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau, hiện đang sinh sống tại quận Gò Vấp, tp Hcm để điều tra về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào khoảng tháng 1 năm 2023, thông qua mạng xã hội, Trần Khang Minh quen biết và nảy sinh tình cảm với bé gái sinh năm 2010, trú tại xã Bình Phước, huyện Mang Thít.
Đến ngày mười tháng 2, Minh điều khiển xe mô tô từ thành phố Hồ Chí Minh đến Vĩnh Long để gặp nạn nhân, sau đó đưa bé gái đến một phòng trọ.
Trên địa bàn huyện Long Hồ để nghỉ và quan hệ tình dục. Sự việc sau đó đã bị gia đình cháu bé phát hiện và trình báo công an.